Tại Quảng Bình, vụ cá cuối năm đang vào thời điểm chính vụ, thời điểm thuận lợi để đánh bắt cá dịp cuối năm, đặc biệt là các tàu đánh cá bắt gần bờ.
Đây cũng là khoản thu nhập đáng kể của bà con ngư dân để có thể đón Tết cổ truyền dân tộc và hy vọng vào một năm mới mưa thuận gió hòa, vụ mùa bội thu.
Tàu cá của anh Nguyễn Văn Cường, xã Hải Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình đã ra khơi chuyến thứ ba trong ngày.
Trung bình một chuyến ra khơi cho được 1 tạ đến 1,5 tạ cá trích, đem lại thu nhập khoảng 5 triệu đồng một ngày.
Đây cũng là thu nhập của khoảng 800 tàu cá đang bám biển dịp cuối năm trên địa bàn của địa phương này. Năm thì cũng mong ra biển gặp nhiều điều may mắn cũng như gặp nhiều cá tôm mực để về để tổng thu nhiều hơn để có tiền để ăn một năm mới vui hơn. Mong là hết dịch để cho thuận lợi để bà con làm ăn để thu nhập để kha khá. Cái cá là năm ngoái là cân 20, năm đi dịch là ký 12, 13 thôi. Dân đi làm vô số lượng thì có nhưng.
Trong thời gian những ngày gần đây, thời tiết được thuận lợi, biển được mùa, bà con đã tích cực tham gia sản xuất khai thác biển, đã mang lại cái sản lượng rất cao so với những ngày trước đây.
Đặc biệt là trong dịp những ngày gần Tết thì chính quyền đã tích cực tuyên truyền vận động bà con nhân dân bám biển, bám ngư trường để sản xuất, để nâng cao thu nhập, ổn định cuộc sống để đón cái Tết.
An lành, vui tươi, phấn khởi. Đặc biệt là song song việc sản xuất thì chính quyền đã chỉ đạo lực lượng công an xã cũng như các ngành, các thôn cũng đẩy mạnh tuyên truyền bà con nhân dân thực hiện tốt công tác phòng chống dịch bệnh.
Mỗi chuyến đi biển một ngày cho thu nhập từ 3 đến 5 triệu với các thuyền cá gần bờ, khu bãi ngang, còn các tàu công suất lớn đánh bắt xa bờ còn cho thu nhập cao hơn.
Điều này đã giúp cho bà con ngư dân tỉnh Quảng Bình phấn khởi vươn khơi bám biển.
Dự báo thời tiết cho thấy, từ giờ đến cuối năm.
Thời tiết nắng ấm thuận lợi cho việc đánh bắt cá.
Bà con ngư dân tỉnh Quảng Bình dự tính kết thúc chuyến biển cuối năm vào 27 Tết Nguyên đán.